Chiều qua, tại cầu cảng trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận một thi thể ngư dân tử vong trên biển từ tàu cá BD 96931 TS.
Theo thông tin ban đầu, ngư dân tử vong là anh Nguyễn Văn Đời, 41 tuổi.
Ở xã Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
anh đời là một trong nhiều thuyền viên trên tàu cá bd chín mươi sáu nghìn chín trăm ba mươi một
Theo chủ tàu cá, vào ngày 31 tháng 12, anh Đời xảy ra mâu thuẫn và xung đột với hai ngư dân khác.
Là Trần Văn Tài và Trương Hiểu, cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến ngày 4 tháng 1, anh Đời thấy mệt trong người, không ăn uống được gì.
Thuyền trưởng quyết định quay vào bờ để cấp cứu nhưng anh Đời đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã tiếp nhận các đối tượng có liên quan.
Và khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.